Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng về công tác cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Hà Ban, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã công bố quyết định của Ban Bí thư luân chuyển chỉ định đồng chí Phạm Đại Dương.
Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
Giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên, nhiệm kỳ 2015-2020.
Đồng thời, công bố quyết định đối với đồng chí Hoàng Văn Trà.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Phú Yên, thôi tham gia Ban Chấp hành.
Ban Thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên.
Nhiệm kỳ 2015-2020, điều động đến công tác tại Ủy ban Kiểm tra Trung ương.